Theo điều tra bước đầu, khoảng 18 h 30 phút chiều ngày hôm qua 27 tháng 10, bà Huỳnh Thị Cảnh tới phòng trọ nói trên để tìm con gái mình là chị Huỳnh Thị Quyền, 35 tuổi, quê ở Bến Tre, thì phát hiện chị Quyền tử vong trong nhà vệ sinh.
Qua khám nghiệm bước đầu, chị Quyền tử vong trong tư thế nằm úp, trên cổ có một sợi dây dù, đầu có dấu hiệu tổn thương, chảy máu nhiều, một số tài sản của chị Quyền cũng bị mất.
Người dân khu trọ cho biết nạn nhân có tình cảm với một nam thanh niên chưa rõ lai lịch.
Trước thời điểm phát hiện vụ việc, người này có tới phòng trọ của chị Quyền để chơi. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Với hành vi cướp tài sản, Nguyễn Bá Dũng, chú xã Long Bình, huyện Phú Riềng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước tạm giữ hình sự để điều tra.
Ngày 21 tháng 10, Dũng chuẩn bị một miếng nhựa cứng và một mảnh kính giấu ở trong người, sau đó đến cổng bệnh viện đa khoa tỉnh Bình Phước thuê ông Mai Đăng Văn là người chạy xe ôm trở đến xã Bù Nho, huyện Phú.
Khi đến đoạn đường vắng, Dũng hỏi mượn chiếc điện thoại Samsung J3 của ông Văn rồi dùng mảnh kính mang theo kề vào cổ ông Văn, yêu cầu chở Dũng vào đường đất đỏ.
Bị ông Văn chống trả, Dũng dùng điện thoại đập vào cổ ông Văn, làm lạc tay lái xe mô tô và cùng ngã xuống mặt đường.
Sau đó Dũng bỏ chạy vào lô cao su ven đường tẩu thoát. Đến 15 giờ cùng ngày, Dũng bị bắt khi đang lẩn trốn ở cách khu vực gây án khoảng 500 mét.
Một chiếc xe bồn chở 15.000 lít dầu diesel nhưng không niêm phong kẹp.
Trì theo quy định vừa bị đội chống buôn lậu của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Xe bồn mang biển kiểm soát 47C 09729 do tài xế Phạm Tiến Dũng của doanh nghiệp tư nhân thương mại Hồng Quý ở phường Thống Nhất, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk điều khiển.
Khi tài xế Dũng đang chuẩn bị bơm dầu trên xe bán cho một cửa hàng xăng dầu tại thôn 8, thị trấn Crong Năng.
Thì bị tổ công tác của đội chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế kiểm tra, phát hiện trên các van xả đậu, phan xả dầu từ bồn xe ra đều không có niêm phong kẹp chỉ theo quy định.
Điều đó có nghĩa chiếc xe bồn chở 15.000 lít này chở dầu có nguồn gốc từ đâu không xác định được và cũng không thể đảm bảo được số lượng, chất lượng của số dầu trên xe.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản vụ việc để tiếp tục làm rõ, xử lý những cá nhân liên quan theo quy định của pháp luật.
Trong những năm qua, cùng với sự hội nhập và phát triển kinh tế thì tình hình tội phạm, đặc biệt là tội phạm trên lĩnh vực kinh tế, buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả tại địa bàn thành phố Hải Phòng cũng diễn biến theo chiều hướng phức tạp.
Từ đầu năm 2018 đến nay, nhiều chuyên án lớn của lực lượng công an thành phố Hải Phòng đã đánh trúng, đánh đúng vào các ổ nhóm.
Đường dây tội phạm kinh tế lớn, từ đó góp phần không nhỏ vào công tác giữ vững an ninh trật tự tại địa bàn trọng điểm này.
Đầu năm 2018, dư luận cả nước rung động bởi thông tin về một đường dây sản xuất điều trị thuốc ung thư giả đặt tại quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Ẩn mình dưới vỏ bọc bí mật công nghệ và được tung hô là tập đoàn lớn có chân rết trải khắp cả nước.
Công ty Vinaca đã tung ra thị trường hàng triệu viên thuốc điều trị ung thư với thành phần chính là bột than tre.
Thủ đoạn của đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Xuân Thu cực kỳ tinh vi, xảo quyệt.
Do đó, để có thể xâm nhập vào đường dây này, lực lượng cảnh sát kinh tế, công an thành phố Hải Phòng đã phải rất dày công trinh sát, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Khi mà cơ quan điều tra bắt Nguyễn Xuân Thu trên cao tốc thì gần như rất nhiều người không tin, không nghĩ là điều đó xảy ra.
Bởi vì chúng tôi bắt lập tức sau khi viện kiểm sát phê chuẩn. Bởi vì trước đó chúng tôi đã phải đi trinh sát rất vất vả, nhiều tháng và nhiều ngày mới biết là đối tượng đang đâu. Bởi vì đối tượng này rất là xảo quyệt, lẩn trốn, không ở nơi cư trú, cũng không ở nơi tạm trú, thế và liên tục di chuyển trên đường bằng taxi, không một phương tiện cố định, không liên lạc với gia đình. Trong quá trình điều tra cái chuyên án này thì dưới sự lãnh đạo trực tiếp của Thành ủy ban và sự phối kết hợp đồng bộ của các cơ quan tiến hành tố tụng thì chúng tôi đã bắt giữ các đối tượng. Bước đầu thì đang tập trung.

đối tượng này rất là xào quyệt lần trốn không ở nơi cưới trúng cũng không ở nơi tàm trúng cũng không ở nơi tàm trúng cũng không ở nơi tàm trúng cũng không ở nơi tàm trúng
đối tượng này rất là xào quyệt lần trốn không ở nơi cưới trúng cũng không ở nơi tàm trúng cũng không ở nơi tàm trúng cũng không ở nơi tàm trúng

Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ Quốc phòng, Giao thông vận tải, Ngoại giao, Tài nguyên và Môi trường, Thông tin và Truyền thông, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Thông tấn xã Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam, hệ thống Đài Thông tin Duyên Hải, chỉ đạo triển khai thực hiện việc thông báo cho chủ và thuyền trưởng các phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết diễn.
Biến, vị trí, hướng di chuyển của siêu bão để chủ động phòng tránh, vùng ảnh hưởng của siêu bão, căn cứ vào các bản tin dự báo tiếp theo.
Các đơn vị trên thường xuyên theo dõi diễn biến của bão trên các phương tiện thông tin đại chúng, giữ liên lạc thường xuyên với chủ và thuyền trưởng của các phương tiện tàu thuyền để thông tin, xử lý kịp thời các tình huống có thể xảy ra, sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam, Đài Thông tin Duyên Hải và các cơ quan thông tấn báo chí của Trung ương và địa phương thường xuyên cập nhật thông tin về diễn biến của bão, thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng để các cấp chính quyền, chủ và thuyền trưởng của các phương tiện tàu thuyền hoạt động trên biển, người dân biết để chủ động phòng tránh. Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban ứng phó với sự cố.
Thiên tai và tìm kiếm cứu nạn. Thưa quý vị, Cảnh sát giao thông Thành phố Hồ Chí Minh tăng cường xử lý vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông, hiệu quả từ việc sử dụng nhiên liệu sinh học.
Câu chuyện về ngôi trường đưa môn bơi lội vào học chính khóa sẽ là nội dung chính trong bản tin ngày hôm nay. Nhưng trước hết mời quý vị điểm qua những tin vắn trong ngày.
Vậy ấn phẩm Lịch Xuân đặc biệt năm 2019 vừa được đơn vị phát hành Lịch Xuân An Hảo ra mắt công chúng vào sáng nay tại đường sách Nguyễn Văn Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Hoạt động này mở đầu cho chuỗi sự kiện riêng lẻ, giới thiệu lịch xuân của các đơn vị phát hành thay vì đồng triển lãm như nhiều năm trước tại đường sách.
Năm nay, bộ lịch đặc sắc của An Hảo kể về câu chuyện Lục Vân Tiên với 2080 câu thơ lục bát.
Ngoài ra, 6 chủ đề của các phát minh khoa học đột phá, doanh nhân thế giới, ẩm thực, tuần hoàn cuộc sống, trà và cây thuốc vị thuốc cũng được khai thác và đưa vào lịch.
Dù được đầu tư về nội dung và hình thức, tuy nhiên giá cả các dạng lịch không có nhiều biến động so với năm trước nhằm đảm bảo sự lựa chọn phong phú và đa dạng cho khách hàng.
Kính thưa quý vị, cảnh sát giao thông Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang tăng cường xử lý vi phạm người tham gia giao thông có sử dụng bia rượu khi điều khiển phương tiện.
Đặc biệt là sau vụ tai nạn nghiêm trọng tại ngã tư Hàng Xanh, quận Bình Thạnh khiến cho một người chết và 5 người bị thương.
Từ trước đến nay, việc xử lý người điều khiển phương tiện tham gia giao thông trên đường được thực hiện thường xuyên, thế nhưng con số người vi phạm dường như không giảm.
Chỉ trong 10 tháng đầu năm 2018, Cảnh sát giao thông Thành phố Hồ Chí Minh đã xử phạt trên 22.000 lượt người vi phạm. Điều đó minh chứng cho việc nhận thức của người dân còn chưa cao. Không, tại vì về nguyên tắc là không được. Tuy nhiên là có những cái mà nhiều lúc anh em bạn bè hoặc là khách hàng á thì phải ngồi với anh em nhấm nháp một tí thôi. Người dân uống rượu bia ở đây rất là nhiều và hầu hết là giờ nào cũng có, buổi nào cũng có.
Lý do để ăn nhậu của người dân thì vô số, vui cũng nhậu, buồn cũng nhậu, không có chuyện gì cũng tổ chức ăn nhậu.
Từ đó tạo thành thói quen xấu và cũng là nguyên nhân chính khiến các vụ tai nạn gia tăng.
cảnh sát giao thông tp hcm đã xử phạt trên hai mươi hai lượt người vi phạm điều đó minh chứng cho việc nhận thức của người dân còn chưa cao
Trước đó khuya ngày 21 tháng 10, một phụ nữ điều khiển xe ô tô trong tình trạng sử dụng quá nhiều rượu bia đã mất kiểm soát.
Tông vào năm xe gắn máy tại ngã tư Hàng Xanh, thành phố Hồ Chí Minh, làm một người thiệt mạng, năm người khác bị thương.
Hành vi gây tai nạn nghiêm trọng này có thể đối mặt với mức phạt từ 3 đến 5 năm tù.
Thưa quý vị, khí thải gây ô nhiễm môi trường từ hoạt động sản xuất công nghiệp là vấn đề được các doanh nghiệp và các cơ quan quản lý đặc biệt quan tâm.
Vậy làm thế nào để giải quyết vấn đề này? Và câu chuyện ngay sau đây sẽ là một trong những giải pháp mà được các chuyên gia đánh giá rất cao.
Đây là vỏ trấu ép vốn là phế phẩm sau khi sơ chế gạo, cũng chính là nguyên liệu đầu vào để tạo ra hơi phục vụ cho hoạt động sản xuất gia vị thực phẩm.
Việc làm trên giúp doanh nghiệp giảm đáng kể lượng phát thải CO2 vốn sinh ra từ việc đốt nhiên liệu hóa thạch.
Từ khi chúng tôi sử dụng cái vỏ trấu để thay thế cho cái nguồn dầu diesel hoặc là nguồn khí CNG để đốt cho cái lò hơi.
Thì chúng tôi đã giảm thiểu được trên 52% cái hàm lượng CO2 thoát ra môi trường.
Và như vậy chúng tôi đã góp phần trên giảm thiểu cái lượng CO2 trên toàn cầu xuống trên 50.000 tấn trên năm.
Không chỉ giảm phát thải khí CO2, việc doanh nghiệp chuyển đổi sang sử dụng nhiên liệu tái sinh.
còn giúp các địa phương giảm phát thải khí co hai
Nặng, bởi trước đây vỏ trấu chủ yếu thải trôi sông gây lãng phí và ô nhiễm môi trường nước.
Hiện mỗi năm lượng trấu mà doanh nghiệp sử dụng để sản xuất hơi là 100.000 tấn.
Tương đương 1,6 lượng vỏ trấu của đồng bằng sông Cửu Long.
Điều đó cho thấy nguồn nhiên liệu sinh học của Việt Nam khá dồi dào, phục vụ được nhu cầu lớn của các doanh nghiệp.
Việc chuyển đổi từ nhiên liệu hóa thạch sang nhiên liệu sinh học cũng là xu hướng hiện nay.
Đồng thời cũng là một trong những trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp.
Chúng tôi tập trung vào lĩnh vực môi trường như một trong những khía cạnh quan trọng mà chúng tôi có thể đóng góp các giải pháp.
Thông qua hoạt động sản xuất kinh doanh và thể hiện vai trò gương mẫu của mình trong xã hội.
Cụ thể, chúng tôi duy trì sự tồn tại hài hòa với môi trường tự nhiên trong suốt vòng đời của các sản phẩm.
Từ việc kiểm soát khí thải carbon, bảo tồn nguồn nước bền vững cho tới giảm tối đa chất thải trong sản xuất.
Với việc giảm tối đa chất thải, chúng tôi thực hiện chương trình không phát thải.
Trong đó, tái chế gần như 100% chất thải rắn của công ty. Người ta đều khuyến khích là phải tái tạo cho nó quay vòng lại. Và nếu câu thông thường người ta có thể đúc kết lại này, hãy trả lại cho đất tất cả những cái gì mà cây trồng lấy lên, trừ những cái con người cần lấy.
Bên cạnh việc chuyển đổi nhiên liệu đầu vào, doanh nghiệp cũng xây dựng một vòng tròn sinh học.
Chất thải từ hoạt động sản xuất được sử dụng toàn bộ để làm phân bón sinh học, cung cấp lại cho người nông dân.
Điều đó vừa giúp giải bài toán về môi trường.
Đồng thời đem lại lợi ích kinh tế khá rõ rệt.
Các chuyên gia cho rằng đây là cách làm mà các thành phố tham gia trong chuỗi sản xuất đều có lợi.
Và đáp ứng được yêu cầu về trách nhiệm xã hội trong xu thế hiện nay.
Thưa quý vị, sau 2 năm kể từ khi mà chính em học sinh trường trung học cơ sở Nghĩa Hà.
Thành phố Quảng Ngãi bị tử vong do đuối nước trên sông.
Từ một ngôi trường mà học sinh phần lớn là đều không biết bơi và thiếu các kỹ năng phòng tránh đuối nước.
Thì nay tỷ lệ học sinh biết bơi, biết các kỹ năng phòng tránh đuối nước đã thuộc vào top đầu của tỉnh.
Và môn học bơi này đã trở thành môn học chính khóa quan trọng và được đánh giá trong học bạ của học sinh.
Sóc nước là gồm có hai cách sóc nước, sóc nước cao và sóc nước thấp.
Sóc nước là có hai cách. Cái thứ nhất này, nhưng mà những bạn những em tập trung đây nghe.
Đây, cách xóc nước thứ nhất thì dùng tay bạn này để qua mép tay, được chưa?
Để qua bên tay. Đồng thời chân phải co lên, được chưa?
Sau khi xong thì em chỉ việc.
Là hất bạn qua một bên là bạn nghiêng thôi.
Đó, đưa chân qua bên này. Được chưa?
Khi em được vào trường học bơi thì thầy đã dạy cho em những cách biết cách bơi và cách phòng chống đuối nước.
Các em mà không biết kỹ năng xử lý khi bị đuối nước thì cái đó là cũng như là một hẹp hòi cho các em rất là lớn.
Khi mà các em không có kỹ năng cứu đuối thì các em sẽ kéo theo những anh em chị em đuối theo thôi.
Tất cả những kỹ năng phòng tránh đuối nước, từ cách cứu người bị đuối nước.
Đến những phương pháp sơ cấp cứu ban đầu khi có người bị đuối nước đều được truyền dạy chú đáo cho học sinh.
Ngoài chuyện dạy bơi cho học sinh thì những kỹ năng phòng tránh đuối nước cũng được giáo viên trường trung học cơ sở Nghĩa Hà coi trọng.
Bởi trong nhiều trường hợp, dù biết bơi nhưng lại thiếu kỹ năng cứu người bị đuối nước thì cũng dễ trở thành nạn nhân.
Chính sự đào tạo chặt chẽ này mà học sinh của trường trung học cơ sở Nghĩa Hà đã nắm được những kiến thức căn bản về bơi lội, cách ứng phó an toàn trong môi trường nước. Dạ, thầy dạy bơi cho con, khi mà con bước ra môi trường nước thì con cảm thấy tự tin hơn khi tiếp xúc với mặt nước. Vào những dịp hè, nhà trường.
ngoài truyền dạy bơi cho học sinh thì những kỹ năng phòng tránh đuối nước cũng được giáo viên trung học cơ sở nghĩa hà coi trọng
trung bình chỉ cần một năm theo học là các em có thể biết bơi
ngoài truyền dạy bơi cho học sinh của trường trung học cơ sở nghĩa hà coi trọng
Hoạt động này góp phần nâng cao nhận thức, cập nhật tình hình mới, ôn lại và góp phần giáo dục truyền thống cách mạng, nâng cao bản lĩnh chính trị và ý thức tinh thần trách nhiệm của cán bộ chỉ huy lãnh đạo chủ chốt trong lực lượng công an nhân dân về thực hiện nhiệm vụ quốc phòng và an ninh. Nhằm thúc đẩy phong trào toàn dân phòng chống cháy nổ, nâng cao nhận thức tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy trong khối các doanh nghiệp.
Sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Viện Khoa học Phòng cháy chữa cháy phối hợp với Trung tâm Hỗ trợ Hợp tác Kinh tế Việt Nam ASEAN đã tổ chức hội nghị doanh nghiệp với phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Hội nghị có hơn 100 đại biểu đại diện từ các doanh nghiệp trên cả nước tham gia tham luận với những đóng góp ý kiến nhằm đưa ra các giải pháp tối ưu trong việc đảm bảo phòng cháy chữa cháy trong kinh doanh sản xuất hiện nay.
Nhất là vấn đề về phòng cháy chữa cháy tại các trung cư, kinh doanh xăng dầu.
Qua đó tạo cầu nối giữa các tổ chức xã hội nghề nghiệp, doanh nghiệp với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và góp phần thực hiện hiệu quả chỉ thị 47 CTTW của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng cháy chữa cháy gắn liền với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư tạo nền tảng cho công tác quản lý hành chính nhà nước theo hướng hiện đại, giúp người dân giảm tối đa các thủ tục hành chính.
Chính vì thế, những ngày qua, lực lượng công an Quảng Ngãi đã tăng cường làm việc cả ngày nghỉ đến tận nhà dân, giúp dân lấy thông tin dữ liệu quốc gia về dân cư.
Mặc dù hôm nay là ngày nghỉ cuối tuần, nhưng nghe tin có cán bộ công an xã Ba Điền, huyện Ba Tơ đến để thu thập thông tin về dân cư.
Thôn làng Rêu, người dân đã sẵn sàng sẵn các giấy tờ liên quan như hộ khẩu, chứng minh nhân dân, giấy khai sinh, giấy đăng ký kết hôn để khi cán bộ công an tới làm việc được thuận lợi.
Do công việc bận rộn ở nhà nên không có thời gian lên Ủy ban nhân dân. Nhưng bây giờ cán bộ công an xã đến tận nhà giúp chúng tôi ghi thu thập dữ liệu thông tin, rất là thuận lợi cho chúng tôi.
Đến nay, toàn xã Ba Điền đã hoàn thành 100% tiến độ công việc thu thập dữ liệu dân cư.
Để hoàn thành việc thu thập, cập nhật dữ liệu theo đúng kế hoạch đề ra, Công an xã phối hợp với đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện đã tập trung lực lượng, tăng cường xuống cơ sở vào cả ngày nghỉ, đến từng nhà, ra từng người để nắm đầy đủ chính xác thông tin từng hộ, từng người cư trú trên địa bàn mình phụ trách.
Chúng tôi cũng đã thực hiện cái công tác tuyên truyền cho nhân dân và người dân cũng đã đồng tình hưởng ứng về cái công tác thực hiện, nên cái việc thu thập thông tin chúng tôi cũng thực hiện khá nhanh.
Với địa bàn vùng cao xã Trà Lãnh, huyện Tây Trà, trong quá trình thu thập thông tin, người dân gặp không ít khó khăn bởi 99% là đồng bào dân tộc thiểu số, nhiều gia đình có người đi làm ăn xa.
Công an huyện Tây Trà bố trí tổ công tác công an huyện đã phối hợp với công an xã khẩn trương giúp đỡ người dân. Nhân dân ở vùng sâu vùng xa nói chung.
Thì khó khăn đường xá thì huyện yêu cầu về đây thì bà con miền núi Tamaka thì rất là vui vẻ, rất là cảm ơn. Trước nhất là trong cơ quan, thứ nhì là công an huyện, chú chi cho bà con. Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được xây dựng hoàn thiện sẽ phục vụ đắc lực trong công tác quản lý nhà nước về giao dịch của cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Xóa bỏ tình trạng công dân phải sử dụng nhiều loại giấy tờ cần thiết cho việc giải quyết công việc cá nhân.
Hướng tới xây dựng chính phủ điện tử, phấn đấu đạt được các mục tiêu đề ra theo quyết định 896 của Thủ tướng Chính phủ về đơn giản hóa.
Thủ tục hành chính, giấy tờ công dân và các cơ sở dữ liệu liên quan đến quản lý dân cư giai đoạn năm 2013 đến năm hai nghìn.
Cô nhi viện Dục Anh tại Nam Định được coi như mái nhà của những em bé có hoàn cảnh éo le.
Nhân dịp cô nhi viện đang khẩn trương chuẩn bị cho lễ kỷ niệm lớn diễn ra vào cuối tháng 10.
Công an tỉnh Nam Định đã tổ chức đến thăm, tặng quà, cùng đi với đoàn có sự tham gia của nhiều tấm lòng hảo tâm.
Đây là nụ cười của một bé trai ở cô nhi viện Dục Anh.
Thiếu đi hơi ấm gia đình từ lúc lọt lòng, nhưng em may mắn được cô nhi viện nhận nuôi.
Được linh mục Phạm Ngọc Oanh cùng đội ngũ chị em thiện nguyện nơi đây yêu thương, chăm nom và dạy dỗ.
Cũng như gần 100 em nhỏ mồ côi, bị bỏ rơi hoặc khuyết tật khác ở cô nhi viện này.
Em còn nhận được sự quan tâm của rất nhiều cơ quan, doanh nghiệp cùng tổ chức đoàn thể xã hội.
Hôm nay chỉ là một trong rất nhiều buổi.
Thăm tặng quà cho cô nhi viện Dục Anh của đại diện Ban Giám đốc Công an tỉnh Nam Định cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Từ nhiều năm qua, đây đã trở thành hoạt động thường niên của Công an Nam Định.
Và lần nào cũng thu hút rất đông những tấm lòng hảo tâm thiện nguyện cùng tham gia.
Những món quà dù ít dù nhiều nhưng trên hết đều mang ý nghĩa sẻ chia với số phận éo le.
Và đồng cảm chung tay cùng những tấm lòng nhân ái đã, đang và sẽ luôn cưu mang những em nhỏ thiệt thòi.
Có lẽ bởi thế mà việc làm này luôn nhận được sự ghi nhận, tri ân từ phía cô nhi viện. Chúng tôi đã nhiều năm được cơ quan công an tỉnh là quan tâm đến các em ở đây này, và tất cả những gì có về khó khăn thì là các vị tạo điều kiện để giúp các em.

Đây là cũng một trong những hoạt động của công an tỉnh để làm duy trì tốt các mối quan hệ giữa công an tỉnh Nam Định.
Với tòa giám mục Bùi Chu nói chung và với cô nhi viện nói riêng trong năm qua.
Với cái tình cảm, sự chân thành thì giữa chúng tôi và các cái vị giám mục và các cái linh mục.
Thì có sự gặp gỡ, trao đổi trên cơ sở tình cảm thì hiểu nhau hơn và dành nhau những cái tình cảm và trong.
Đó thì sẽ giúp cho các công tác đảm bảo an ninh trật tự ngày càng hiệu quả hơn, tốt đẹp hơn.
Hoạt động này chính là sự tiếp nối truyền thống nhằm duy trì mối quan hệ đoàn kết.
Hữu hảo giữa chính quyền với tôn giáo, giữa các tôn giáo với nhau và từng bước đưa đạo với đời đến gần nhau hơn.
Cùng chung tay thực hiện mục tiêu giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.